Nhân mắc COVID-19 được giao nhiệm vụ, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Hạ tầng UDIC đã huy động từ 200 đến 400 nhân công lao động làm việc ngày đêm và sau một tuần đã hoàn thành. Đơn vị đang bàn giao cho Sở Y tế Hà Nội tiếp nhận vận hành thiết bị y tế chuẩn bị đón bệnh nhân. Nhằm chung tay phòng chống sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Đáp ứng nhu cầu hồi hương của các công dân châu Âu.
Cũng như vận chuyển hàng hóa hỗ trợ y tế cho Cộng hòa Séc.
Bamboo Airways sẽ phối hợp cùng với Đại sứ quán Cộng hòa Séc tại Việt Nam.
Thực hiện chuyến bay đặc biệt chặng Hà Nội Praha, Cộng hòa Séc vào hôm nay.
Để đưa các công dân châu Âu về nước.
Bamboo Airways sẽ đưa máy bay thân rộng Boeing 7879 Dreamliner.
Vào khai thác cho chuyến bay đặc biệt này.
Dự kiến khởi hành vào lúc 8 giờ 20 phút ngày 25 tháng 3.
Từ sân bay quốc tế Nội Bài Hà Nội tới Praha, Cộng hòa Séc.
Chuyên chở 280 hành khách du lịch và mang quốc tịch Séc, châu Âu về nước.
Chuyến bay này cũng sẽ vận chuyển hàng hóa y tế của chính phủ Việt Nam.
Đến cho Cộng hòa Séc nhằm hỗ trợ nước này giải quyết tình trạng.
Thiếu hụt trang thiết bị y tế trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Đang diễn biến phức tạp.
Hành khách có nhu cầu có thể liên hệ trực tiếp với Đại sứ quán Séc.
Tại Việt Nam để biết thêm chi tiết và đặt mua vé.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 đã làm ảnh hưởng.
Và tác động tới rất nhiều hoạt động và kế hoạch của mọi người.
Trong số đó thì chắc hẳn có những du khách nước ngoài tới với Việt Nam.
Đi du lịch và rồi được đón đưa vào sống cách ly tập trung.
Là điều không ai thực sự mong muốn.
Tuy nhiên, đó là điều bất khả kháng trong thời điểm hiện nay.
Và trong những ngày sống cách ly, các du khách quốc tế lại có nhiều thời gian hơn.
Để tiếp xúc và tìm hiểu về con người Việt Nam.
Qua một lăng kính khác.
Hôm nay là ngày đặc biệt đối với bà Malak Elizabeth.
Bởi ngày kết thúc chuỗi thời gian sống cách ly trùng với ngày sinh nhật của mình.
Nhận hoa rượu mừng từ đại diện chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong lời ca tiếng nhạc, đây sẽ là một kỷ niệm khó quên đối với bà.
Ngày hôm nay tôi cảm thấy rất vui mừng khi vừa kết thúc thời gian cách ly y tế.
Tất cả rất tốt và tôi được đón tiếp rất nồng hậu.
Du khách khác đều hân hoan khi thời gian cách ly đã kết thúc.
Bệnh dịch đã làm thay đổi kế hoạch du lịch của họ.
Nhưng người dân và chính quyền nơi đây đã mang lại cho họ một ấn tượng khác, ấm áp và khó quên.
Tôi cảm thấy rất vui khi được ở đây.
Dù gặp nhiều khó khăn, nhưng tôi thật sự rất hài lòng.
Bởi chúng tôi được chăm sóc tốt trong thời gian cách ly.
Tôi muốn nói nhiều điều hơn với con người nơi đây rằng.
Một ngày nào đó, chúng tôi sẽ quay trở lại.
But because of circumstances.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang làm tốt công tác điều trị và cách ly cho những trường hợp nhiễm.
Hoặc nghi nhiễm COVID-19 cho du khách quốc tế cũng như người dân trở về từ các vùng dịch.
Mong rằng bệnh dịch sớm qua đi để mọi việc trở lại bình thường.
Để Việt Nam lại mở cửa đón nhận bạn bè trên khắp thế giới.
Thưa quý vị, khi nói về hệ thống truyền thanh tại cơ sở.
Hẳn chúng ta còn nhớ là cách đây chỉ 2 đến 3 năm thôi.
Đã có nhiều ý kiến xoay quanh việc nên bỏ hay giữ loa phường, xã.
Nguyên nhân là bởi tính hữu ích của nó.
Trong thời đại bùng nổ công nghệ thông tin như hiện nay.
Thế nhưng, những ngày gần đây, chúng ta lại được nghe nhiều câu chuyện ngược lại.
Khi mà loa phường, xã đang là công cụ thiết thực và hiệu quả trong công tác chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian gần đây, bà Nguyễn Thị Hà ở ngõ 165 Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dành nhiều thời gian hơn để nghe các thông tin từ chiếc loa phường ngay trước cửa.
Dù trong nhà được trang bị đầy đủ các thiết bị đại chúng để theo dõi, cập nhật thông tin.
Nhưng vì bận.
Nên bà không có nhiều thời gian xem TV hay xem mạng internet.
Nhờ loa phường mà bà vừa bán hàng, trông cháu hay cơm nước lại vừa cập nhật được thông tin.
Cũng nhờ đó mà dù ở tận cùng trong ngõ, ngay sát khu vực cách ly.
Nhưng bà và nhiều bà con ở đây cảm thấy yên tâm hơn khi biết được cách phòng chống dịch.
Phường đây vẫn phát hàng ngày là cho dân chúng biết là có thế là.
Cách phòng chống dịch bệnh, đấy, với cả dân chúng yên tâm.
Có loa phát thanh là một này.
Có người dân phòng của phường đấy.
Người ta cũng đi lại, người ta phát loa, người ta từng quãng đường một đấy.
Còn tại khu vực chợ Hôm Đức Viên.
Hình ảnh các tiểu thương ngồi chăm chú lắng nghe thông tin từ hệ thống phát thanh của chợ.
Đã không còn là cảnh hiếm gặp.
Từ cách rửa tay, phòng dịch, không tụ tập đông người.
Đến việc ra đường phải đeo khẩu trang.
Đều là những thông tin họ được nghe và được áp dụng vào chính gia đình mình.
Đài truyền thanh của chợ là phát thanh thường xuyên liên tục các cái nội dung.
Mà đã được cấp Ủy ban nhân dân quận cấp.
Phát thanh tuyên truyền để nâng cao ý thức nhận biết và cách phòng tránh cho bà con.
Lực lượng mà loa phường xã.
Nó như là cái lực lượng dân quân tự vệ.
Tức là nó cùng với quân chủ lực.
Là các cơ quan báo chí hiện đại.
Để rồi là phủ sóng thông tin.
Mà ở nhất là cái vùng mà.
Nông thôn này.
Rồi biên giới hải đảo này.
Trong cái thời đại.
Có thể nói là bùng nổ thông tin hiện nay.
Với nhiều cái phương tiện truyền thông hiện đại.
Thì cái hệ thống truyền thanh ở cơ sở ấy.
Nó vẫn không có gì thay thế được.
Cái hệ thống này rất tiện lợi.
Và trong công cuộc phòng chống Covid 19.
Thì người ta thấy rằng là.
Cái loa phường xã nó có cái ưu thế rất rõ.
Phát thanh, truyền thanh cơ sở.
Là một hệ thống đã có từ lâu.
Và đã phát huy tác dụng nhiều mặt.
Khi các phương tiện truyền thông hiện tại phát triển mạnh mẽ.
Thì hệ thống loa phường xã.
Vẫn có vai trò, chỗ đứng riêng của mình.
Và có thể khẳng định.
Trong công cuộc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Dù đứng ở vị trí nào.
Thì hệ thống truyền thanh cơ sở.
Cũng đã phát huy được hiệu quả của mình.
Góp phần không nhỏ vào công cuộc phòng chống dịch bệnh này.
Chương trình xin được tiếp tục với những nội dung khác.
Vào khoảng 20 h 30 phút tối qua.
Trên địa bàn các xã của huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra mưa đá.
Trận mưa đá kéo dài khoảng 10 phút.
Kích thước viên đá từ 2 đến 5 cm.
Gây thiệt hại về tài sản, nhà cửa của người dân.
Hiện tại chưa ghi nhận thương vong về người.
Hiện các địa phương đã cử lực lượng kiểm tra thống kê thiệt hại.
Đây là trận mưa đá thứ ba xảy ra trong vòng tháng 3 vừa qua tại Yên Bái.
Trong cả ba đợt mưa đá thì rông lốc đã gây thiệt hại hơn 20 tỷ đồng.
Hơn 4.000 ngôi nhà bị tốc mái.
Hàng trăm hecta hoa màu bị gãy đổ.
Nhiều công trình công cộng bị hư hỏng.
Ubnd tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương.
Duy trì ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để ứng phó với mọi tình huống có thể xảy ra.
Khuyến cáo người dân cần cẩn trọng.
Theo dõi diễn biến bất thường của thời tiết.
Hạn mặn xâm nhập đang làm cho hàng chục nghìn nhân khẩu.
Ở huyện Cần Duộc, Cần Đước và Tân Trụ.
Phải sống trong cảnh thiếu nước ngọt sinh hoạt trầm trọng.
Trước tình hình đó, thì các sở ngành, doanh nghiệp.
Bộ đội tỉnh Long An đang chung tay chuyển nước ngọt về giúp dân.
Huyện Cần Giuộc đang là địa phương thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Vì nguồn khu vực này không có nước ngầm.
Theo kế hoạch, đến 25 tháng 4 năm 2000.
Nguồn nước có công suất khoảng 10.000 khối một ngày đêm.
sẽ dẫn đến một khối
nhiều người đến về giải được cơn khát nước ngọt
Cho người dân vùng hạ Cần Giuộc và Cần Đuốc.
Trong khi đó, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Long An.
Đang đầu tư máy lọc nước mặn thành nước ngọt.
Sử dụng điện năng lượng mặt trời phục vụ khoảng 300 hộ dân.
Ấp 4 và 5 của xã Tân Phước Tây, huyện Tân Trụ.
Hiện tại tỉnh Long An đã được Trung ương hỗ trợ 5 tỷ đồng.
Để trang bị bình chữ nước hai khối cho điểm tập trung.
Và một khối cho hộ gia đình và hỗ trợ túi lọc nước.
Để giúp dân chữ nước tưới cho cây thanh long.
Theo dự báo của Tổ chức Nông lương Thế giới FAO.
Sản lượng lúa thế giới năm 2020 có thể giảm khoảng 2,7 triệu tấn.
Trong khi đó, dịch bệnh COVID-19 có thể tác động đến sản xuất.
Xuất khẩu lúa gạo của nhiều quốc gia.
Do đó, tại báo cáo chính phủ về kế hoạch sản xuất lúa gạo năm hai nghìn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự kiến điều chỉnh tăng diện tích lúa.
Vụ thu đông lên khoảng.
6 tháng đầu năm, toàn bộ lúa vụ đông xuân cả nước sẽ được thu hoạch.
Sản lượng dự kiến đạt khoảng 20,1 triệu tấn thóc.
Trong đó các tỉnh phía Bắc là 6,9 triệu tấn, các tỉnh phía Nam là 13,2 triệu tấn.
6 tháng cuối năm, toàn bộ lúa vụ hè thu, vụ mùa, vụ thu đông.
Cả nước dự kiến thu hoạch với sản lượng dự kiến là 23,4 triệu tấn thóc.
Trong đó các tỉnh phía Bắc là 6,2 triệu tấn, các tỉnh phía Nam là 17,2 triệu tấn.
Theo kế hoạch, vụ thu đông năm 2020, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ duy trì diện tích 750.000 hectare.
Tuy nhiên, theo dự báo của Tổ chức Nông lương Thế giới FAO.
Sản lượng lúa thế giới năm 2020 có thể giảm khoảng 2,7 triệu tấn.
Nhu cầu tăng 3,7 triệu tấn.
Thêm vào đó, dịch bệnh COVID-19 có thể tác động đến sản xuất, xuất khẩu.
Của một số quốc gia sản xuất lúa gạo lớn như Trung Quốc, Ấn Độ.
Mặt khác, nhu cầu lương thực trong nước cũng như thế giới có thể sẽ tăng.
Do một số quốc gia và người dân có thể mua để tích trữ.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự kiến điều chỉnh tăng.
Diện tích lúa vụ thu đông lên khoảng 800.000 ha.
Từ ngày 1 tháng 5 tới đây, theo quy định tại thông tư số 06 năm 2000.
Của Bộ Giao thông Vận tải sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư.
Số 03 năm 2017 quy định nội dung chương trình đào tạo thuyền viên.
Người lái phương tiện thủy nội địa. Nội dung chương trình đào tạo cấp chứng.
Chỉ nghề điều khiển phương tiện thủy nội địa đi ven biển.
Sẽ được bổ sung kiến thức về hàng hải, đồng thời tăng thời gian học.
Thời gian của khóa học là 280 giờ gồm các môn hàng hải địa văn, thiết bị hàng hải.
Khí tượng thủy văn, quy tắc phòng ngừa đâm va tàu thuyền trên biển, điều động tàu.
Kết thúc khóa học, học viên thi trắc nghiệm môn lý thuyết tổng hợp.
Thi thực hành thao tác hải đồ và giải tránh Varada.
So với chương trình hiện nay, chương trình đào tạo mới tăng thêm 130 giờ học và hai môn.
Tương tự chương trình đào tạo để cấp chứng chỉ an toàn làm việc trên phương tiện.
Đi ven biển có tổng thời gian học 75 giờ với hai môn an toàn cơ bản và bảo vệ môi trường.
An toàn sinh mạng trên biển.
Kết thúc khóa học thi trắc nghiệm lý thuyết tổng hợp và thực hành thao tác an toàn hệ thống.
So với chương trình hiện nay tăng 35 giờ học, nội dung đào tạo bổ sung phần an toàn.
Khi thực hiện một số công việc đặc biệt, an toàn khi làm việc trong không gian kín.
An toàn khi làm việc trên cao, ngoài mạn, an toàn khi tiếp nhận vật tư, nhiên liệu phòng chống cháy nổ.
Để cùng chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ và hưởng ứng tháng thanh niên.
Với những cách làm khác nhau, mỗi người mỗi việc.
Những đoàn viên thanh niên toàn tỉnh Quảng Nam đã phát huy vai trò sung kích.
Tổ chức nhiều hoạt động thiết thực nhằm góp phần giúp cho người dân địa phương phòng chống dịch bệnh.
Hưởng ứng lời kêu gọi của tỉnh đoàn Quảng Nam, các tổng phụ trách của Hội đồng đội thành phố Tam Kỳ.
Đã tổ chức quyên góp và phát miễn phí hơn 3.000 chiếc khẩu trang cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Khuyết tật ở các trung tâm bảo hộ trẻ em và những người già neo đơn trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, huyện đoàn Núi Thành và huyện đoàn Quế Sơn tổ chức chương trình.
Đổi rác thải nhựa lấy sản phẩm phòng chống covid.
Tháng thanh niên năm 2020 thì trong cái thời điểm mà dịch bệnh diễn ra rất là phức tạp.
Nhiều cơ sở là cũng tổ chức việc là cấp cái nước sạch.
Khuẩn cũng như là khẩu trang hay là việc tự các bạn thành lập các cái tổ may.
Để mà tự may các cái khẩu trang mà tặng cho người dân.
Rồi phát huy cái tính sáng tạo của các bạn đoàn viên trong trường học cũng là chiết xuất ra được cái nước sát khuẩn.
Với chủ đề Tuổi trẻ Quảng Nam tình nguyện sáng tạo vì cộng đồng.
Đoàn thanh niên ở các địa phương như Tiên Phước, Hiệp Đức và thành phố Tam Kỳ.
Đã vận động hiến được hơn 800 đơn vị máu để cung cấp cho các bệnh viện.
Mặt khác, với chương trình Ngày Chủ nhật xanh, có gần 6.000 đoàn viên thanh niên.
Người dân của tỉnh tham gia, qua đó đã phát miễn phí hơn 12.000 khẩu trang.
Chai nước rửa tay sát khuẩn, góp phần giúp người dân phòng chống dịch COVID-19.
Còn tại Hà Nội, cùng với các cấp, các ngành, thanh niên thủ đô Hà Nội cũng đã có những cách làm hay.
Hoạt động ý nghĩa, chung tay đẩy lùi dịch bệnh nguy hiểm cho cộng đồng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Phát động các phong trào, cuộc thi, lễ kỷ niệm bằng hình thức trực tuyến.
Tránh tập trung đông người để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Hay tuyên truyền về cách phòng chống dịch bệnh bằng nhiều phương tiện thông tin, fanpage trên mạng xã hội.
Là một trong số những cách làm mới mà Thành đoàn Hà Nội đã triển khai từ đầu năm 2020 đến nay.
Và căn cứ vào cái tình hình dịch bệnh của năm nay.
Thì cái phương thức tổ chức hoạt động đoàn của chúng tôi năm nay cũng có cái sự thay đổi.
Và phải nói là trong khó khăn thì thanh niên lại càng sáng tạo.
Và cái phương thức tổ chức hoạt động của mình thì mình cũng nghĩ ra nhiều hình thức mới nó hay hơn.
Và có lẽ là nó cũng phù hợp hơn so với cái tình hình hiện nay.
Đoàn viên thanh niên của trường Đại học Đại Nam nói riêng cũng như của Thành đoàn Hà Nội nói chung.
Đang nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng ngừa, phòng chống dịch.
Để chung tay cùng cộng đồng quyết đẩy lùi và chiến thắng virus corona.
Cùng với đó là các hoạt động thiện nguyện, phát gần 200.000 khẩu trang miễn phí cho các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Cũng như ở nhiều tỉnh thành khác.
Trao tặng 100 bồn rửa tay dã chiến tại những nơi công cộng, bến xe, nhà ga.
Lập chốt đo thân nhiệt, phát dung dịch rửa tay miễn phí.
Thanh niên thủ đô đang phát huy vai trò tiên phong trong các hoạt động xã hội.
Đây là cái dịp mà tuổi trẻ anh em cả nước đang vào cuộc rốt ráo.
Đặc biệt là những nơi mà có người bệnh Covid 19.
Để hưởng ứng thiết thực lời kêu gọi của Đảng, Chính phủ.
Bộ Y tế trong phòng chống dịch Covid.
Tháng thanh niên là dịp để đoàn viên, thanh niên thủ đô cống hiến sức trẻ.
Trí tuệ, tài năng đối với cộng đồng.
Những kết quả sáng tạo nổi bật tuổi trẻ của thủ đô đã đạt được cũng là những tiền đề.
Để tháng thanh niên năm 2020 với chủ đề.
Thanh niên thủ đô tình nguyện sáng tạo vì cộng đồng đạt kết quả cao như mục tiêu đã đề ra.
Với thông điệp họa sĩ chung tay đẩy lùi COVID-19.
Các họa sĩ trên cả nước đã đóng góp những tác phẩm nghệ thuật của mình.
Để tham gia triển lãm và đấu giá trực tuyến tại địa chỉ nhóm Facebook Vietart Exchange.
Nhằm gây quỹ ủng hộ công tác phòng chống dịch covid.
Đây là cách mà các họa sĩ thể hiện tinh thần trách nhiệm của mình đối với cộng đồng.
Chương trình triển lãm và đấu giá trực tuyến có sự tham gia của 60 họa sĩ trong cả nước.
Với hơn 100 tác phẩm khai thác nhiều đề tài khác nhau như dịch COVID-19.
Phong cách thiên nhiên, cuộc sống đô thị trên những chất liệu khác nhau.
Triển lãm và đấu giá trực tuyến không chỉ là cách.
Mà các nghệ sĩ giới thiệu những tác phẩm nghệ thuật của mình tới công chúng.
Trong lúc dịch COVID-19, mà 50% số tiền thu được sẽ được các họa sĩ dùng.
Vào việc ủng hộ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Dịch Covid-19 khiến cho nhiều hoạt động văn hóa bị hủy bỏ hoặc tạm dừng.
Đây vừa là thách thức nhưng cũng là cơ hội để những người làm nghệ thuật sáng tạo.
Mở ra những hướng tiếp cận mới cho khán giả yêu nghệ thuật đối với các tác phẩm.
Mới đây tại Hà Nội.
Để giúp cho công chúng có không gian thưởng lãm nghệ thuật vừa an toàn vừa chất lượng.
Lunat Art đã giới thiệu tới công chúng thủ đô triển lãm tranh sơn mài.
Biểu hiện và trừu tượng mà không tổ chức khai mạc quy mô.
Nhằm bảo đảm quy định về an toàn trong mùa dịch.
Biểu hiện và trừu tượng là tên buổi triển lãm Lunet E.
Giới thiệu đến công chúng thủ đô tại số 1 đường Thanh Niên.
Triển lãm đã giới thiệu tới công chúng hơn 40 tác phẩm nghệ thuật tranh sơn mài.
Đặc sắc của bốn họa sĩ nổi tiếng tại Việt Nam là Nguyễn Văn Chuyên.
Diệp Quý Hải, Mai Đắc Linh và Trần Ngọc Hưng.
Mỗi người một phong cách hội họa khác nhau.
Song đều khơi dậy cho người xem cách cảm về cái đẹp trong nghệ thuật hội họa.
Triển lãm tranh sơn mài biểu hiện và trừu tượng đã giúp công chúng có một cái nhìn khác.
Trên chất liệu sơn mài, một chất liệu truyền thống của người Việt.
Ngoài việc đến trung tâm để thưởng lãm tranh.
Bạn yêu tranh có thể truy cập vào fanpage hoặc trên website lunese.vn.
Để theo dõi và thưởng lãm nét đẹp của tranh sơn mài Việt Nam qua triển lãm lần này.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cùng chúng tôi điểm qua những tin tức trên các báo số ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, chuyên mục Cùng bàn luận trên báo Quân đội Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết chăm lo những người trên tuyến đầu chống dịch.
Những ngày cao điểm của phòng chống dịch COVID-19 đã đến.
Điều lo lắng về lây nhiễm chéo trong cộng đồng và với chính các cán bộ nhân viên y tế.
Cũng đã xảy ra ở một vài nơi.
Hiện tượng này không chỉ đòi hỏi những biện pháp mạnh mẽ, quyết liệt hơn trong công tác phòng tránh.
Điều trị trong toàn xã hội mà còn cần chăm lo cẩn trọng, nghiêm ngặt và quan tâm thiết thực.
Nhiều mặt hơn nữa cho đội ngũ chiến sĩ áo trắng, những người đang đứng trên tuyến đầu chống dịch như chống giặc.
Việc an toàn của toàn xã hội gắn liền với an toàn của đội ngũ y bác sĩ.
Bởi vậy, chúng ta mong mỏi, hy vọng và sẵn sàng cùng ngành y tế và nhà nước.
Có những biện pháp tốt nhất để bảo đảm an toàn cao nhất cho đội quân xung kích của mình.
Thưa quý vị và các bạn, hàng loạt hàng hóa ồ ạt xuất nhập trở lại với Trung Quốc.
Là thông tin trên báo Thanh Niên.
Sau gần 4 tháng cấm biên bởi đại dịch COVID-19, những ngày gần đây, hàng vạn container hàng hóa.
Đã được thông quan giữa Việt Nam, Trung Quốc qua các cửa khẩu.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Quốc Doanh nhận định thị trường Trung Quốc.
Hồi phục nhanh sau khi khống chế dịch vào tháng 3, cùng với các chính sách khuyến khích hồi phục đồng bộ quyết liệt.
Đây sẽ là cơ hội dành cho việc tiêu thụ hàng hóa, trong đó có nông sản.
Trung Quốc sẽ là khu vực quyết định chi phối đầu.
Ra sản phẩm nông sản Việt Nam trong năm 2000.
Do vậy cần huy động mọi nguồn lực để tập trung chỉ đạo sâu sát toàn diện để khai thác lợi thế này.
Trái hẳn với nhiều mặt hàng nông sản gặp khó khăn về đầu ra do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Cũng vùng đồng bằng sông Kiểu Long đang bước vào giai đoạn thu hoạch lúa đông xuân muộn.
Trong sự phấn khởi vì giá lúa tăng đỉnh điểm.
Phản ánh vấn đề này, báo Lao động có bài viết.
Đồng bằng sông Cửu Long trúng mùa đậm, giá lúa tăng cao.
Ngành nông nghiệp Việt Nam đang khai thác mọi lợi thế, cơ hội để biến nguy thành cơ.
Nhằm bảo đảm mục tiêu phát triển trong tình hình khó khăn của dịch bệnh hiện nay.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Võ Tầm Xuân.
Hiện nay, Thái Lan, nước xuất khẩu gạo lớn thứ hai thế giới đang chịu thiệt hại lớn do hạn mặn.
Việt Nam cũng bị hạn mặn nhưng diện tích nhỏ, chỉ khoảng 28.000 ha lúa bị ảnh hưởng.
Do đó, Việt Nam có nguồn cung gạo khá dồi dào.
Đó là chưa kể, hai vụ trước Việt Nam đều trúng mùa, sản lượng tăng mạnh, không lo chuyện thiếu hụt.
Bảo đảm đủ sản lượng cho xuất khẩu và tiêu dùng trong nước.
Thông tin trên báo Tiền Phong, 8 giờ 30 phút ngày 26 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đoàn.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Lê Quốc Phong sẽ đối thoại trực tuyến với đoàn viên thanh niên.
Xoay quanh chủ đề Khát vọng thanh niên Việt Nam.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ tháng thanh niên 2020 và kỷ niệm 89 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trước thêm buổi đối thoại trực tuyến giữa Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn với đoàn viên thanh niên cả nước.
Đã có các ý kiến của du học sinh, gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu, cán bộ đoàn.
Ở họ đều có điểm chung là mong muốn có một môi trường để trải nghiệm, làm việc và cống hiến.
Chương trình được tường thuật trực tiếp tại cổng thông tin điện tử chính phủ và livestream tại các fanpage.
Cổng thông tin Trung ương Đoàn, Báo Tiền Phong, Báo Thanh niên, Trung tâm Truyền hình Thanh niên.
Đoàn thanh niên cả nước.
Có thể đặt câu hỏi với Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn tại địa chỉ http://đốithoại.đoanthanhnien.vn.
Do tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ban tổ chức lưu ý các điểm tập trung đoàn viên thanh niên.
Theo dõi chương trình đối thoại dưới 20 người.
Chỉ sau hơn 2 tháng dịch COVID-19 bùng phát, nhiều doanh nghiệp vận tải đứng trước nguy cơ phá sản.
Cho nhân viên nghỉ đồng loạt.
Nhưng trong bối cảnh khó khăn chung.
Cũng có không ít doanh nghiệp đang nỗ lực gồng gánh, không để người lao động phải mất việc, mất thu nhập.
Doanh nghiệp vận tải gồng mình nuôi người lao động là phản ánh của báo Giao thông chung quanh vấn đề này.
Để hỗ trợ các đơn vị kinh doanh vận tải, các bến xe trong giai đoạn xảy ra dịch và sau dịch có điều kiện phục hồi sản xuất kinh doanh.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố báo cáo chính phủ.
Để hỗ trợ cơ chế chính sách giảm thuế, phí, lệ phí ra vào bến xe.
Đề nghị Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các ngân hàng thương mại, tổ chức tín dụng miễn giảm lãi suất các khoản vay.
Giãn nợ hoặc khoanh nợ, có chính sách cho vay ưu đãi sau khi hết dịch để các đơn vị kinh doanh vận tải có điều kiện tái sản xuất kinh doanh.
Đề nghị Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho phép lùi thời gian đóng các khoản bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Thưa quý vị.
Giá lợn hơi đã bắt đầu hạ nhiệt.
Sau chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trứng gia cầm tại đồng bằng sông Cửu Long giảm mạnh.
Trong khi giá sầu riêng tăng cao là những thông tin thị trường sẽ có trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Sau phần tin thị trường sẽ là những thông tin về việc giãn nợ, khoanh nợ và giảm lãi suất cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi xâm nhập mặn.
Đề xuất hỗ trợ lãi suất cho doanh nghiệp cùng nhiều thông tin quan trọng khác.
Theo nông dân, hiện tại các thương lái chỉ mua cầm chừng những diện tích dưa nằm sát đường giao thông đi lại thuận lợi.
Giá cũng chỉ từ 700 đến 1.000 đồng một kg.
Những ruộng dưa ở xa nếu bán giá như vậy thì không đủ chi phí thuê nhân công, xe vận chuyển nên nhiều người dân đành bỏ dưa hấu hư hỏng mà không bán.
Có 7 loại dịch vụ thuộc thẩm quyền được ACV miễn giảm giá, bao gồm dịch vụ dẫn tàu bay, dịch vụ thang ống, thuê băng chuyền, xử lý hành lý tự động, thuê quầy, phục vụ mặt đất, dịch vụ thuê văn phòng đại diện hãng.
Riêng các hoạt động phi hàng không, ACV đang nghiên cứu xây dựng các kịch bản và phương án hỗ trợ theo diễn biến.
Theo số liệu thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, trong tháng 2 vừa qua đã có 47.164 người nộp hồ sơ hưởng bảo hiểm thất nghiệp, tăng 59,2% so với tháng 1 năm hai.
Và tăng 70% so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra ba kịch bản dựa trên mức tăng trưởng GDP của Việt Nam để dự báo về lao động thất nghiệp trong tháng 3.
Trong kịch bản xấu nhất, số lao động mất việc làm có thể lên tới 1 triệu người trong quý I năm 2020.
Với các kịch bản trên thì ngay trong tháng 3 này, áp lực về người lao động mất việc làm sẽ tăng ít nhất hai lần so với cùng kỳ năm 2019.
theo dự thảo này doanh nghiệp thuộc đối tượng bị ảnh hưởng covid mười chín sẽ được gia hạn nổi bật
Được gia hạn nộp thuế giá trị gia tăng của các tháng tính từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2020.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, số tiền thuế giá trị gia tăng mà doanh nghiệp được gia hạn là 11.700 tỷ đồng.
Ngân sách nhà nước sẽ chỉ chậm thu chứ không giảm, vì thuế giá trị gia tăng là sắc thuế mà doanh nghiệp thu từ người tiêu dùng, buộc phải nộp lại cho ngân sách.
Cũng theo dự thảo nghị định, cá nhân, nhóm cá nhân, hộ gia đình kinh doanh thuộc các ngành nghề bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 được gia hạn nộp thuế thu nhập đến trước ngày 15 tháng 12.
Công văn của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội nêu rõ, các trường không được thu bất kỳ khoản tiền nào đối với học sinh, phụ huynh học sinh khi học online do nhà trường, giáo viên nhà trường tổ chức, kể cả việc ban đại diện cha mẹ học sinh huy động sự đóng góp của phụ huynh học sinh hỗ trợ cho nhà trường, giáo viên.
Để được miễn giảm thuế doanh nghiệp, tổ chức cá nhân bị thiệt hại bởi dịch bệnh cần lập hồ sơ, gửi thủ trưởng cơ quan quản lý thuế trực tiếp đề nghị miễn tiền chậm nộp, gia hạn nộp thuế.
Đối với các cá nhân kinh doanh riêng lẻ có đơn xin giảm thuế khoán do thay đổi doanh thu vì tác động của dịch, Chi cục Thuế sẽ hướng dẫn hỗ trợ, rút ngắn thời gian xử lý hồ sơ giảm thuế của cá nhân kinh doanh.
Đối với các trung tâm thương mại, các chợ có đơn xin giảm thuế tập thể, Chi cục thuế khảo sát doanh thu theo từng ngành nghề để giảm trừ theo thực tế.
Theo quyết định này của Bộ Giao thông Vận tải, các đơn vị kinh doanh vận tải có thể dựa vào tình hình thực tế trong dịch COVID-19 để bố trí phương tiện hoạt động phù hợp, bảo đảm đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân, đồng thời cắt giảm được số chuyến tại các thời điểm không có khách.
Trước đây, vi phạm này bị xử phạt, đình chỉ khai thác tuyến trong một tháng. Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận đề xuất điều chỉnh giảm tần.
Nêu trên là mức phạt đối với chủ xe là cá nhân, nếu chủ xe là tổ chức, mức phạt gấp đôi. Lái xe ngoài bị phạt tiền còn bị buộc hạ phần hàng quá tải theo hướng dẫn của lực lượng chức năng tại nơi phát hiện vi phạm. Nếu chủ xe đồng thời là người trực tiếp điều khiển phương tiện thì bị xử phạt theo mức phạt đối với chủ xe.
Sau vụ tai nạn xe buýt làm hai người tử vong, Bạc Liêu sẽ tổng kiểm tra các doanh nghiệp hợp tác xã kinh doanh vận tải xe buýt trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo các phòng ban chức năng tổ chức kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải đối với Hợp tác xã Đại Thắng 2, đồng thời kiểm tra về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải xe buýt đối với các doanh nghiệp và hợp tác xã khác hoạt động trên địa bàn.
Chỉ đạo các doanh nghiệp hợp tác xã vận tải tuyên truyền cho các lái xe và các bộ phận chức năng của doanh nghiệp, hợp tác xã về Nghị định 100 của Chính phủ.
Công an tỉnh chỉ đạo các lực lượng tuần tra kiểm soát, tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm về hoạt động kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Trong đó lưu ý đến việc dừng đỗ không đúng quy định và chạy quá tốc độ theo quy định của xe buýt.
Thưa quý vị, xe container lật nghiêng, rơi trục bánh xe sau khi tông vào chân cầu vượt.
Cây khô bật gốc đổ trúng người đi xe máy là những thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vụ tai nạn khiến giao thông qua khu vực quốc lộ 5 hướng từ cảng đi ngã tư Metro Hải Phòng bị ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Chiếc xe container hư hỏng nặng, lật nghiêng nằm chắn ra đường.
Thông tin ban đầu cho biết chiếc xe container khi lưu thông trên quốc lộ 5 hướng từ cảng đi ngã tư Metro.
Khi đi qua trước số nhà 216 đường Nguyễn Văn Linh thì bất ngờ tông vào dải phân cách cứng ở chân cầu vượt.
Cú tông này làm cho chiếc xe container lật nghiêng, phần rơ móc của xe nằm chắn ngang đường.
Tại hiện trường vụ tai nạn, chiếc xe container hư hỏng nặng phần đầu xe.
Cabin của xe container nằm gác hẳn lên giải phân cách, chia hai làn đường dành cho xe máy và ô tô.
Hình ảnh ghi lại được cho thấy khi đang di chuyển trên đường.
Hai người đi xe máy bất ngờ bị một cây khô bật gốc đổ trúng người.
Rất may vụ tai nạn không gây thương vong lớn, hai người đi xe máy chỉ bị xây sức nhẹ.
Vụ tai nạn hy hữu này xảy ra tại một tuyến đường thuộc thành phố Hải Phòng.
Hiện nay trên một số tuyến đường vẫn còn tình trạng cây.
Chết khô nhưng chưa được các ngành chức năng xử lý.
Những năm qua, việc cây xanh trên phố bất ngờ gãy đổ khi trời giông bão gây tai nạn.
Thậm chí làm chết người đã không còn là chuyện hy hữu.
Nó trở thành mối lo ngại với người dân mỗi khi lưu thông trên đường.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin chào ngày mới ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.